Tính đến 18 h ngày hôm nay 15 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 20 ca mắc COVID-19 mới.
Hiện tổng số ca nhiễm bệnh trên cả nước là 950 người.
Trong ngày hôm nay thì cũng ghi nhận thêm trường hợp tử vong do COVID-19 thứ 23 kể từ khi dịch xảy ra.
Tính đến 18 h ngày 15 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 20 ca mắc COVID-19 mới.
Gồm 4 ca ghi nhận tại Quảng Nam, 11 ca tại Đà Nẵng, 1 ca tại Hải Dương và 4 ca tại tp hcm.
Được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Trong chiều nay cũng ghi nhận thêm trường hợp mắc COVID-19 tử vong thứ 23 kể từ khi dịch xảy ra ở Việt Nam. Trong.
950 ca mắc đã có số ca điều trị khỏi là 437 ca, số ca còn đang điều trị là 490 ca và số ca tử vong là 23 ca.
Trường hợp tử vong thứ 23, bệnh nhân số 699 là nam, 75 tuổi, địa chỉ Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Bệnh nhân tử vong tại trung tâm y tế huyện Hòa Vang được chẩn đoán viêm phổi do COVID-19 biến chứng.
Suy hô hấp nặng, sốc nhiễm trùng trên bệnh nhân suy thận mạn.
Chạy thận nhân tạo chu kỳ, tăng huyết áp và đái tháo đường tuyếp 2.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là một trăm mười năm tám trăm năm mươi tám người
Tám trăm năm mươi tám người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 4.182 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 25.952 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 85.724 người.